Xe được kiểm định lần gần nhất vào ngày 14 tháng 11 năm 2023 tại Trung tâm đăng kiểm 4802G, tỉnh Đắk Nông, có hạn kiểm định đến hết ngày 13 tháng 5 năm 2024. Xe tải biển kiểm soát 75C01691, nhãn hiệu Dongfeng, sản xuất năm 2012.

Có hạn đăng kiểm đến hết ngày 20 tháng 4 năm 2024. Như vậy, tại thời điểm xảy ra tai nạn, cả hai phương tiện xe khách và xe tải đều còn hạn kiểm định. Khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3, xe khách biển kiểm soát 51B 26149 do anh Lê Hoàng Quy, sinh năm 1973.
trú tại thôn Đắc Tâm, xã Đắc Lao, huyện Đăng Minh, tỉnh Đăng Nông điều khiển.
Chạy hướng Bắc Nam.
Khi đến km 58 cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã va chạm với ô tô tải biển kiểm soát 75C 01691 do anh Phan Đình Thờ, sinh năm 1980.
Trú tại phường An Hòa, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, đang dừng bên đường.
Vụ tai nạn khiến cho hai vợ chồng ở Kỳ Sơn, Nghệ An tử vong, 9 người trên xe khách bị thương.
Cao tốc Cam Lộ La Sơn có chiều dài 98 km.
Hơn 7.700 tỷ đồng nối từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, đưa vào khai thác vào cuối năm 2022.
Đây là tuyến cao tốc hai làn xe, không có giải phân cách cứng.
Tính đến cuối tháng 2, cao tốc Cam Lộ La Sơn đã xảy ra 36 vụ tai nạn, khiến 6 người tử vong và 20 người bị thương.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang phối hợp với đội tuần tra kiểm soát số.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo nhiều hành khách kể lại, khi đang ngủ, họ bỗng choàng tỉnh khi nghe tiếng va đập mạnh.
Và hai hùng khi nhìn thấy cảnh tượng một số người bị văng khỏi xe rơi xuống đường.
Liên quan vụ tai nạn, bước đầu cơ quan chức năng xác định 11 người trên xe khách thương vong.
Trong số đó, vợ chồng anh Cụt Văn Sơn, sinh năm 2004, và chị Cụt Thị Phong, cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, tử vong tại chỗ.
Báo cáo ban đầu của cơ quan chức năng cho biết, khoảng 19 h 40 phút tối ngày 10 tháng 3.
Tài xế Lê Hát Quy, sinh năm 1973, trú tại tỉnh Đăng Nông, điều khiển xe khách biển kiểm soát 51B 26145.
Chở theo 42 người chạy trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn theo hướng Quảng Trị vào Đà Nẵng.
Khi đến km 58, đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe khách xảy ra va chạm mạnh với xe tải biển kiểm soát 75C 01691 do anh Phan Đ T.
sinh năm 1986, trú tại thành phố Huế dừng cùng chiều.
Sau cú va chạm, một số hành khách ngồi phần giữa và cuối xe bị văng khỏi cửa, rơi xuống mặt đường.
Trong đó có vợ chồng anh Sơn.
Được biết, trước thời điểm xảy ra tai nạn, xe khách biển kiểm soát 75C 01691 bị nổ lốp.
Nên tài xế dừng xe để thay lốp thì xảy ra vụ.
Việc. Vụ tai nạn khiến cho hai vợ chồng anh Cụt Văn Sơn 20 tuổi và chị Cụt Thị Phong 17 tuổi.
cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An tử vong.
9 hành khách bị thương được lực lượng chức năng hỗ trợ chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 cấp cứu.
Trong khi đó, những hành khách còn lại được Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với chủ xe điều xe khác đến để tiếp tục hành trình.
May mắn thoát nạn, anh Kha Văn Pẳn, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Nghệ An, còn chưa hết sợ hãi cho biết.
Sáng ngày 10 tháng 3, anh cùng nhiều người dân ở huyện Kỳ Sơn bắt xe khách vào các tỉnh Tây Nguyên như Kon Tum, Đắk Lắk để làm công nhân cạo mủ cao su.
Anh Bản chia sẻ, khi mọi người đang ngủ thì bỗng nghe thấy tiếng động mạnh.
Sau đó, xe khách rung lắc.
Lúc này, một số người dân đang nằm trên xe bị hất văng ra đường luồng, lối đi lại trên xe khách và hàng loạt tiếng la ó thất thanh.
Choàng tỉnh và biết xe gặp tai nạn, mọi người rất hoang mang.
Là hành khách nằm dãy cuối xe bên cạnh đôi vợ chồng tử nạn, anh Cụt Văn Tuyền, 23 tuổi, trú tại xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại sự việc.
Theo Tuyền, anh cùng vợ chồng nạn nhân Cụt Văn Sơn là người cùng xã và cùng nhau vào lại tỉnh Bình Phước để cạo mủ cao su sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Khi đang nằm ngủ, Tuyền bỗng giật mình tỉnh giấc vì phần đuôi xe bị va đập rất mạnh và tiếng mảnh kính rơi loảng xoảng.
Anh Tuyền nhớ lại, anh nghe tiếng la ó thất thanh của mọi người trong xe. Bật người qua bên cạnh, anh thấy một phần thân xe cùng cửa kính bị vỡ nát.
Vợ chồng anh Sơn cùng hai người khác bị văng xuống mặt đường, nằm bất động.
Lúc đó, cả xe nháo nhào, mọi người ai cũng hoảng sợ, bật dậy để chạy thoát ra khỏi chiếc xe gặp nạn.
Khi xuống khỏi xe, nhìn thấy những người nằm bất động trên mặt đường, ai cũng bàng hoàng.
Thưa quý vị, ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn tại km 58 cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Tối ngày.
Ngày 10 tháng 3, sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
đi qua địa bàn huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, làm hai người tử vong.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã đến hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân.
Tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh đã chỉ đạo lực lượng chức năng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Khẩn trương xử lý hiện trường để đảm bảo giao thông thông suốt, xử lý nhanh các thủ tục cần thiết để đưa các nạn nhân tử vong về với gia đình.
Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã hỗ trợ cho thân nhân nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn, mỗi trường hợp 5 triệu đồng.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đến thăm hỏi, động viên 9 hành khách bị thương trong vụ tai nạn giao thông.
Đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 tại xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện tại, sức khỏe của 9 người này đang ổn định trở lại. Những hành khách không bị thương trong vụ tai nạn giao thông đã được cơ quan chức năng bố trí nơi ăn uống.
Nghỉ ngơi, sau đó được bố trí xe để tiếp tục di chuyển theo lộ trình.
Trước đó, ngày 18 tháng 2 năm 2024, trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền, cũng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô con và xe container khiến 3 người tử vong.
Trước vụ tai nạn trên, trên cao tốc Cam Lộ La Sơn cũng ghi nhận trường hợp va chạm giao thông thảm khốc khiến cho dư luận không khỏi bàng hoàng.
Nén nỗi đau thương, gia đình nạn nhân mong muốn cơ quan chức năng giảm nhẹ hình phạt đối với tài xế gây ra vụ việc vì là người thân trong nhà.
4 ngày kể từ khi xảy ra vụ tai nạn thảm khốc trên tuyến cao tốc Cam Lộ - La Sơn, anh Phan Đình Quy sinh năm 1978, trú phường Đông Tân, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, vẫn bàng hoàng, đau đớn trước sự ra đi của vợ và hai con.
Anh kể mùng 6 Tết gia đình dùng xe cá nhân vào các tỉnh miền Trung để thăm bạn bè du xuân.
Trên đường về, gia đình anh ghé qua tỉnh Quảng Nam đón chú ruột của mình là ông Phan Đình Kiều, sinh năm 1969 cùng về quê.
Theo lịch trình hôm 18 tháng 2, cả 5 người di chuyển trên ô tô cá nhân xuất phát từ thành phố Đà Nẵng đến thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị để gặp người quen, sau đó sẽ về quê ở Thanh Hóa.
Do di chuyển nhiều ngày có phần mệt mỏi, anh Quy nhờ ông Kiều lái xe để tranh thủ chợp mắt.
Khi chiếc xe di chuyển được khoảng 140 km thì gặp nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua địa phận huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Anh Quy nhớ lại giây phút vụ tai nạn thảm khốc xảy ra.
Trên đường đi tôi vẫn thường xuyên theo dõi quá trình lái xe của chú để nhắc nhở khi cần thiết.
Thấy chú lái xe cũng ổn nên tôi tranh thủ chợp mắt.
Thời điểm xảy ra tai nạn, tôi đang ngủ thì nghe tiếng động lớn, bàng hoàng tỉnh dậy, chiếc xe đã bị lật ra khỏi đường.
Anh Quy cho hay, đây là lần đầu tiên anh đi trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Quá trình di chuyển, anh cảm nhận được những bất cập trên tuyến cao tốc này.
Anh Quy nói cao tốc chưa thực sự đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Có những đoạn dốc cao lên xuống bất thường, quanh co rất nguy hiểm.
Theo anh Quy, vụ tai nạn thảm khốc xảy ra đã khiến anh mất đi tất cả.
Bản thân anh rất buồn và ân hận khi đã không tự cầm lái chở vợ và con về quê an toàn.
Anh Quy cũng rất trăn trở vì đã làm liên lụy đến chú ruột của mình.
Anh Quy tâm sự, sau vụ tai nạn, tôi gọi điện nói rằng vợ đã mất thì chú khóc và ngất nhiều lắm.
Chú nói liên tục, giá như được đổi cái mạng của chú cho ba mẹ con sống lại thì chú cũng đổi.
Nghe chú nói, tôi càng cảm thấy thương chú.
Vì gia đình tôi nhờ lái xe mà chú bị liên lụy như vậy.
Anh Quy chia sẻ, chú anh có hoàn cảnh rất đáng thương.
Ông đã ly dị vợ và không có công việc ổn định.
Đợt du xuân đầu năm, anh Quy thấy chú không có việc làm nên có ý định rủ chú về quê xem có công việc gì thì xin cho chú đi làm.
Tuy nhiên, những dự định của hai chú cháu chưa kịp thực hiện thì vụ tai nạn xảy ra.
Anh Quy bày tỏ, chú rất thương gia đình và vợ con tôi.
Giờ tôi chỉ mong các cơ quan chức năng và cấp có thẩm quyền xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Hoặc xử lý vụ việc theo tính chất răn đe giáo dục để chú sớm ổn định lại tinh thần, không day dứt lương tâm.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 2, ông Phan Đình Kiều chở theo 4 người trong gia đình người cháu đi trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Trong lúc vượt xe phía trước, ô tô con do tài xế Kiều điều khiển đã va quẹt với xe container chạy cùng chiều.
Sau đó lao xuống phần đường ngược chiều va chạm với xe tải.
Vụ tai nạn khiến ba mẹ con ngồi ở hàng ghế sau tử vong, ông Kiều và người cháu trai ngồi phía trước sống sót.
Hiện vụ tai nạn nghiêm trọng trên cao tốc Cam Lộ La Sơn vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.